Như đã thông tin vào ngày 16 tháng 8, trong những ngày vừa qua, nhóm tàu Hải Dương 8 của Trung Quốc đã trở lại và tiếp tục hành vi xâm phạm nghiêm trọng vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Được xác định theo các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển.
Việt Nam đã nhiều lần giao thiệp với phía Trung Quốc về vấn đề này, yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay vi phạm, rút toàn bộ tàu ra khỏi vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Không có những hành vi làm gia tăng căng thẳng, gây phức tạp tình hình, đe dọa đến hòa bình, ổn định và an ninh ở Biển Đông cũng như ở khu vực.
Cuộc đua hàng không Việt là nội dung chính của bài viết trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Hiện nay, thị trường hàng không nội địa Việt Nam được đánh giá là đang bước vào giai đoạn bão hòa từ năm 2017, với tốc độ tăng trưởng lần đầu tiên tụt xuống một con số.

Năm 2019 đến năm 2022 sắp tới sẽ là giai đoạn cạnh tranh khốc liệt giữa các hãng máy bay.
Đương nhiên, hành khách sẽ là người được hưởng lợi nhiều nhất trong cuộc chiến này.
Càng nhiều hãng hàng không nhảy vào phân chia chiếc bánh lợi nhuận thì giá vé nội địa có thể sẽ giảm, nhiều chương trình giảm giá, vé không đồng, giá siêu tiết kiệm để ai cũng có thể bay.
Nhưng khách hàng sẽ không tránh khỏi trải nghiệm chậm chuyến, hủy chuyến do hạ tầng hàng không chưa thể đáp ứng được yêu cầu.
Trong khi đó, trên báo Tuổi Trẻ lại phản ánh tình trạng.
Báo động sân bay xuống cấp, quá tải.
Bài viết chỉ ra thực trạng các đường băng, đường lăn tại sân bay Nội Bài Hà Nội đang xuống cấp nghiêm trọng.
Trong khi đó, thì tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh lại đang bị quá tải từ trên không lẫn đường băng cất hạ cánh.
Và các chuyên gia cũng như cơ quan chức năng đã đưa ra cảnh báo cả hai sân bay lớn nhất nước này có khả năng phải dừng khai thác bất cứ lúc nào.
Vướng mắc lớn nhất hiện nay trong việc sửa chữa, nâng cấp đường băng vẫn là ở cơ chế về nguồn vốn.
Cần phải gỡ cơ chế mới giải quyết được.
Vấn đề cốt lõi là ở chỗ.
Khu bay được xem là tài sản của nhà nước nên theo luật quản lý tài sản, việc đầu tư nâng cấp, cải tạo phải dùng ngân sách.
Trong khi đó, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam đã cổ phần hóa nên không được bỏ tiền của doanh nghiệp này đầu tư sửa chữa đường băng.
Chất chồng nỗi lo tăng giá dịch vụ y tế là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Từ ngày 20 tháng 8, giá nhiều loại dịch vụ y tế tại bệnh viện công được điều chỉnh tăng lên.
Việc tăng viện phí được lý giải là do mức lương cơ sở tăng lên đã nằm trong lộ trình tăng giá của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, điều băn khoăn hiện nay của nhiều người bệnh trong khi giá dịch vụ y tế tăng.
Nhưng chất lượng phục vụ khám chữa bệnh của nhiều cơ sở y tế vẫn dậm chân tại chỗ, chưa tương xứng, thậm chí là tụt lùi.
Nhiều bệnh viện vẫn chăm chú khám chữa bệnh theo yêu cầu, còn xem nhẹ, phân biệt đối xử với khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Mua hàng chính hãng, nhận hàng dởm, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, công khai bán tràn lan.
Các sàn thương mại điện tử lớn nhất ở Việt Nam hiện nay như là Lazada, Shopee, Sendo ngày càng thách thức pháp luật.
Bát nháo chợ điện tử là thực trạng được báo Thanh Niên phản ánh trong số báo ra ngày hôm nay.
Đặc thù của mô hình kinh doanh thương mại điện tử là giữa người mua và người bán đều không trực tiếp gặp nhau.
Tại Việt Nam, với các trường hợp mua thanh toán trước.
Nhiều món hàng có giá trị nhỏ, người mua thường ngại khiếu nại và đòi quyền lợi.
Vì vai trò của đơn vị trung gian là sàn thương mại điện tử.
Nhưng theo các phản ánh của người mua là chưa bao giờ thấy hài lòng với cách giải quyết khiếu nại của chợ điện tử tại Việt Nam.
Ngược lại, tại các nước, thương mại điện tử được đánh giá cao bởi hành xử chuyên nghiệp trong việc bảo vệ người tiêu dùng.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.